Ngày hôm nay, Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã tổ chức một cuộc tập trận phòng thủ tên lửa chung ở vùng biển quốc tế phía đông bán đảo Triều Tiên.
Cuộc tập trận ba bên diễn ra sau khi Triều Tiên liên tiếp thực hiện các vụ phóng thử tên lửa trong những ngày gần đây.
Trong đó có một tên lửa đạn đạo tầm xa và hai tên lửa đạn đạo tầm ngắn.
Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết cuộc tập trận diễn ra ở vùng biển phía đông đảo Ulleung của Hàn Quốc.
Với sự tham gia của ba tàu khu trục của ba nước được trang bị hệ thống tác chiến Aegis tiên tiến.
Cuộc tập diễn ra trong khoảng 5 giờ đồng hồ, tập trung vào thực hành các quy trình để phát hiện, theo dõi và đánh chặn các mục tiêu mô phỏng trên máy tính.
Cũng như chia sẻ các thông tin liên quan.
Thông qua cuộc tập trận phòng thủ tên lửa trên biển lần này, Hàn Quốc, Mỹ và Nhật Bản đã tăng cường hợp tác an ninh và củng cố hơn nữa các hệ thống ứng phó của mình.